Mặc dù phải đối đầu với Nhật Bản, đối thủ được đánh giá là một trong những ứng cử viên của chức vô địch Asian Cup năm nay.
Tuy nhiên, người hâm mộ nước nhà vẫn kỳ vọng và đặt niềm tin vào một trận đấu tuyệt vời của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Những ngày này, câu chuyện chung của người Việt từ già tới trẻ đều là bóng đá.
Sau khi đội tuyển Việt Nam vượt qua vòng đấu loại trực tiếp để góp mặt tại vòng tứ kết ASEAN Cup.
Cổ động viên cả nước vẫn chưa hết tự hào về màn trình diễn của các tuyển thủ.
Cùng với đó, niềm tin vào thế hệ cầu thủ trẻ tài năng cũng nhân lên gấp bội.
Vì thế trong trận cầu quan trọng tối nay, trước một đối thủ mạnh của châu lục là Nhật Bản.
Rất nhiều cổ động viên vẫn dành niềm tin tuyệt đối cho thầy trò Park Hang-seo. Với cái niềm tin và
Cái sự quyết tâm với cả là đội hình trẻ trung của đội tuyển Việt Nam mùa giải này thì mình nghĩ tất nhiên là phải có niềm tin và nghĩ là đội Việt Nam sẽ thắng ạ. Mình nghĩ là Việt Nam có những cầu thủ như là Quang Hải hay là Công Phượng đá kỹ thuật rất là tốt. Họ có thể làm cho hàng phòng thủ của đối phương chao đảo vì điều đó.
Đội tuyển Nhật Bản gần đây chưa có những đột phá mới, chưa có những cách cách chơi táo bạo hơn.
Nên là mình nghĩ là cơ hội đi tiếp của Việt Nam là vẫn có, rất là cao.
Nhật Bản là một đội bóng mạnh ở châu Á, lọt vào vòng 1 trên 8 với thành tích toàn thắng.
Cổ động viên Nhật Bản cũng có cơ sở và niềm tin vào chiến thắng tiếp theo trên con đường chinh phục ngôi vô địch.
Tôi thấy Việt Nam đã mạnh hơn và chơi gắn kết hơn.
Tuy nhiên, đội bóng của chúng tôi rất mạnh nên tôi tin là đội tuyển Nhật Bản sẽ giành chiến thắng.
Trận đấu này chắc chắn không dễ dàng vì Việt Nam đang có phong độ tốt.
Nhưng tôi tin chắc rằng đội tuyển Nhật Bản sẽ giành chiến thắng.
Trận bóng tối nay sẽ là trận đấu lịch sử của đội tuyển Việt Nam.
Cùng với niềm tin và sự kỳ vọng của người hâm mộ.
Hy vọng các cầu thủ sẽ tạo nên một dấu son mới.
Trong lịch sử bóng đá nước nhà.